Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Phước.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Bình Phước đã báo cáo Thủ tướng về tình hình kinh tế xã hội của địa phương trong những năm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bình Phước đã đạt được trong 20 năm qua kể từ khi tái thành lập tỉnh.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu Bình Phước tiếp tục thực hiện những chính sách, những giải pháp để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt cần phát huy thế mạnh về đất đai và nguồn lao động.
Bên cạnh đó, chú trọng hơn nữa đến công tác xóa đói giảm nghèo cho người dân, đặc biệt là những chính sách quan tâm hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.